Nhân dân tối cao phê chuẩn. Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ, mở rộng triệt để các tổ chức cá nhân có liên quan đến vụ án để thu hồi tài sản và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Liên quan đến đường dây mua bán logo xe vua thu lợi bất chính hơn 30 tỷ đồng vừa được đưa ra xét xử và tuyên án, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thông báo vụ án có 6 bị cáo đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Các bị cáo có đơn kháng cáo gồm Lê Thị Cẩm Vân, Mai Văn Thái Em, Huỳnh Tấn Thắng.
Trần Trọng Nhân, Nguyễn Văn Phúc và Nguyễn Minh Thiên.
Trước đó, tại bản án hình sự sơ thẩm, Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thới mức án 14 năm tù, Lê Thị Cẩm Vân 9 năm tù về tội đưa hối lộ.
Liên quan đến vụ án, 8 bị cáo còn lại cũng bị tuyên phạt mức án 1 năm 6 tháng 23 ngày tù bằng thời hạn tạm giam đến 10 năm tù về tội đưa hối lộ hoặc làm môi giới hối lộ.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, Nguyễn Văn Thới, Lê Thị Cẩm Vân làm nghề kinh doanh xe tải.
Từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 8 năm 2015, Thới đã bán logo cho khoảng 15 lượt xe, thu về tổng cộng hơn 22,7 tỷ đồng.
Trong đó, Thời đã dùng gần 5 tỷ đồng để hối lộ cho một số cán bộ có chức vụ.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau, các đối tượng đã dùng súng bắn bị thương hai người tại một nhà hàng trên đại lộ Lenin vào tối ngày 20 tháng 10.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng.
Cơ quan điều tra cũng đã khởi tố bị can đối với Hoàng Khắc Hiếu sinh năm 1991, trú tại thành phố Vinh để điều tra về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Hiếu bị tạm giam 4 tháng kể từ ngày ra đầu thú.
Liên quan đến vụ án, cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can đối với Phạm Đức Nghĩa, Lê Trọng Đức, Lê Ngọc Anh, Nguyễn Gia Định để điều tra về tội gây rối trật tự công cộng.
Lê Ngọc Anh bị tạm giam 3 tháng, các đối tượng khác bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Hiếu bị cáo buộc là đối tượng trực tiếp cầm khẩu súng bắn gây thương tích cho Lê Ngọc Anh và Nguyễn Gia Định.
Khẩu súng này sau đó đã được một đối tượng giao nộp cho công an tp Vinh.
Cho vay tiền không cần thế chấp, thủ tục đơn giản, nhanh chóng.
Miếng mồi tưởng chừng hấp dẫn này thực chất đã vươn vòi bạch tuộc tới nhiều gia đình và để lại những hậu quả nghiêm trọng, khiến cuộc sống của những con nợ trở nên bất an hơn bao giờ hết.
Tại Đà Nẵng, lực lượng công an đã và đang quyết liệt đấu tranh để từng bước xóa bỏ hoạt động tín dụng đen trên địa bàn. Đây là nhóm 3 đối tượng gồm Đỗ Ngọc Hiếu, Nguyễn Vạn Kim và Nguyễn Trọng Tuấn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú vì liên quan đến hành vi cho vay nặng lãi. Trước đó, qua kiểm tra hành chính tại số 145 Lê Văn Thứ, quận Sơn Trà, để bảng hiệu là một công ty tư vấn tài chính.
Đã phát hiện bên trong công ty này có nhiều đồ vật, sổ sách, giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay tiền lấy lãi của nhiều công dân.
Đấu tranh ban đầu, ba đối tượng khai nhận hoạt động cho các cá nhân có nhu cầu vay tiền lấy lãi với lãi suất 20% trong vòng 40 ngày.
Công ty này bắt đầu hoạt động từ tháng 4 năm 2018 và tới thời điểm bị phát hiện.
Cơ quan công an xác định công ty này đang cho 18 cá nhân vay tới số tiền từ 1 đến 50 triệu đồng.

Ném mắm tôm, tạt sơn, lấy xe xiết nợ, khủng bố tinh thần là những cách hành xử kiểu xã hội đen khi nhiều con nợ lâm vào cảnh nợ nần.
Những khu chung cư của dân lao động ở quận Sơn Trà.
Đã không còn bình yên như trước, bởi từ ngày có tín dụng đen hoành hành, cuộc sống của nhiều người trở nên khốn đốn hơn.